Thông tin từ Trung tâm Y tế huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ cho biết, nơi đây vừa tiếp nhận sản phụ 20 tuổi.
Nhập viện trong tình trạng chuyển dạ, con lần hai có sẹo mổ cũ, thai 38 tuần một ngày.
Sau khi thăm khám và làm các cận lâm sàng cần thiết, qua siêu âm có hình ảnh xoắn dây rốn.
Theo dõi tim thai liên tục bằng monitor phát hiện tim thai giảm đột ngột.
Các bác sĩ đã nhanh chóng tiến hành hội trần và mổ lấy thai khẩn cấp.
Sau 1 giờ, ca phẫu thuật đã thành công, bé gái có cân nặng 3,2 kg đã chào đời an toàn.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Đặng Thị Việt Phương, trưởng khoa sản là người trực tiếp phẫu thuật cho sản phụ cho biết.
Trường hợp này rất hiếm gặp vì dây rốn xoắn nhiều vòng liên tiếp và sát nhau.
Đạn xoắn liên tục, vị trí dây rốn bị xoắn lại tiếp xúc ngay sát bụng của thai nhi.
Nếu không kịp thời được phẫu thuật thì trẻ có thể bị suy hô hấp cấp, ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe.
Theo các bác sĩ, tràng hoa quấn cổ hay còn gọi là dây rốn quấn cổ.
Đây là tình trạng dây rốn quấn quanh cổ của thai nhi một vòng hoặc nhiều vòng.
Điều này xảy ra do thai nhi thường xuyên cử động, xoay chuyển trong không gian tử cung chật hẹp của người mẹ.
Qua siêu âm mới phát hiện chính xác bé bị tràng hoa quấn cổ bao nhiêu vòng.
Hiện tượng này thường xảy ra vào 3 tháng cuối của thai kỳ.
Một số trường hợp phát hiện tràng hoa cuốn cổ vào tháng thứ năm và thứ.
Ngoài ra, thai nhi có những biểu hiện bất thường cũng có thể là dấu hiệu của tràng hoa quấn cổ.
Có rất nhiều trường hợp thai nhi bị dây rốn quấn cổ chặt, gây ra thiếu oxy, khó thở, thai sẽ đạp nhiều lần, bất thường hơn.
Việc dây rốn quấn cổ có liên quan đến cả độ dày của dây rốn, khối lượng nước ối.
Ngoài ra, sự vận động của người mẹ cũng ảnh hưởng không ít.
Nếu như người mẹ lao động quá sức sẽ khiến đầu của thai nhi có xu hướng xoay xuống.
Dẫn tới dây rốn quận xung quanh đầu lòng sau dần sẽ thắt chặt lại.
Những trường hợp dây rốn dài hơn thai nhi hoặc thai nhỏ, ối nhiều cũng có sắc xuất bị dây rốn quấn cổ nhiều hơn.
Chia sẻ về tình trạng dây rốn quấn cổ, bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thị Thanh Hà, Bệnh viện Phụ sản Mekong Tp Hcm cho biết. Là khi em bé bị một cái vòng dây rốn hoặc hai vòng dây rốn quấn ở cổ em bé đó, thì nếu chúng ta tưởng
Tưởng tượng là nếu nó lỏng thì không sao, em bé nó vẫn được nuôi, bởi vì khi em bé nằm trong cái tử cung thì em bé chỉ được nuôi nhờ một nguồn dinh dưỡng duy nhất là từ mẹ đưa qua con bằng cái dây rốn. Đó, nếu mà dây rốn mà bị kẹp, bị quấn, bị chặt lại thì máu từ mẹ sang con sẽ bị giảm đi.
Và cái hậu quả nguy hiểm nhất là khi mà nó siết chặt lại thì máu từ mẹ không qua con nữa.
Và lúc đấy em bé hoàn toàn là không được máu nuôi và em bé sẽ không sống được.
Người ta thấy là 10 trường hợp dây rốn quấn cổ thì có 8 trường hợp là có thể sanh thường được.
Còn lại 20%, nghĩa là còn lại hai trường hợp là không sanh được mà phải mổ.
Đó là những trường hợp cái dây rốn nó quấn cổ chặt quá.
Khi cái đầu em bé xuống thì nó siết cái dây rốn ở cổ em bé và như vậy máu sang em bé bị giảm.
Và trên lâm sàng thì sẽ biểu hiện là cái hình ảnh là thai bị suy cấp.
Nếu thai suy cấp mà em bé không sanh nhanh trong vòng 5, 10, 15 phút thì em bé sẽ bị thiếu máu nuôi.
Và như vậy sẽ tổn thương não, gây ra những cái hậu quả di chứng về sau, hoặc là em bé sẽ tử vong.
Theo các bác sĩ, tại Việt Nam, trường hợp thai nhi bị dây rốn quấn cổ từ 3 vòng trở lên tương đối hiếm gặp.
Dây rốn là sự liên kết giữa mẹ và thai nhi.
Có độ dài vừa phải khoảng 50 60 cm.
Một số lý giải về hiện tượng dây rốn quấn cổ là thai nhi có sự chuyển động quá mức ở trong bụng mẹ trong những tháng đầu thai kỳ.
Một số yếu tố khách quan khác như dây rốn dài hơn bình thường, nhiều nước ối, đa thai cũng có thể làm tăng nguy cơ dây rốn quấn cổ.
Đa số trường hợp dây rốn quấn cổ em bé ở trong bụng mẹ thường không gây ra biến chứng sơ sinh.
Tuy nhiên, một số trường hợp có thể diễn tiến nghiêm trọng hơn.
Khi dây rốn xiết quá chặt, đa thai nhi, bất thường dây rốn.
Mặc dù phần lớn dây rốn quấn cổ không gây ra biến chứng nào cho thai nhi, nhưng vẫn có một số trường hợp nguy cơ biến chứng nghiêm trọng có thể xảy ra.
Cụ thể như giảm lưu lượng máu đến thai nhi, điều này có thể dẫn tới lưu lượng máu, nồng độ oxy của thai nhi thấp.
Hạn chế tăng trưởng trong tử cung, chất dinh dưỡng sẽ giảm và làm cho thai nhi kém phát triển.
Ép dây rốn khi sinh, ngả âm đạo, chặn dòng máu và oxy đến thai nhi.
Dây rốn thắt nút, điều này sẽ chặn hoàn toàn bất kỳ lưu lượng máu nào đến thai nhi, làm tăng nguy cơ tử vong ở thai nhi.
Chậm phát triển, chẳng hạn như bại não, có thể do lưu lượng máu và oxy máu thấp, thiếu oxy.
Thai lưu chết, hạn chế kéo dài lưu lượng máu và oxy có thể dẫn tới tử vong.
Theo các bác sĩ, dây rốn quấn cổ là tình trạng thường gặp ở thai nhi với tỷ lệ khoảng 12% đối với thai từ 24 đến 26 tuần, 37% đối với thai đủ tháng.
Thai nhi gặp hiện tượng này thường do một số nguyên nhân như sau.
Dây rốn thai nhi không đủ mềm.
Về mặt sinh học, dây rốn được bao quanh bởi lớp thạch mềm, dẻo và trơn, giúp hạn chế hiện tượng thắt nút và quấn cổ khi thai nhi cử động mạnh ở trong bụng.
Mẹ bầu vận động, lao động mạnh và quá sức.
Mẹ bầu thường xuyên làm việc nặng, thai nhi cũng có xu hướng quay đầu xuống.
Điều này dẫn tới dây rốn sẽ bị quấn quanh người và cổ của con.
Mẹ bầu bị dư nước ối hoặc đa ối.
Mẹ bầu có quá nhiều nước ối cũng làm tăng nguy cơ thai nhi bị dây rốn quấn cổ, đặc biệt là vào những tháng cuối của thai kỳ.
Dây rốn dài, những thai nhi có dây rốn dài hơn trong độ dài trung bình là 56 cm thường dễ làm rối loạn dây rốn.
Thắt dây rốn khiến nguy cơ bị quấn cổ cao hơn.
Dấu hiệu nhận biết hiện tượng dây rốn quấn cổ của thai nhi.
Dựa vào siêu âm, một số trường hợp dây rốn quấn cổ rất nguy hiểm, có thể đe dọa tới tính mạng của thai nhi, gây thiếu oxy, khó thở cho thai nhi.
Qua hình ảnh siêu âm, các bác sĩ dễ dàng được chẩn đoán vị trí của dây rau, kiểm tra chính xác thai nhi có đang bị dây rốn quấn cổ hay không.
Chính vì vậy, mẹ bầu cần phải tuân thủ lịch khám thai định kỳ để được khám siêu âm thai và có những biện pháp can thiệp kịp thời.
Dựa vào thai máy, ngoài siêu âm, dựa vào tình trạng thai máy, bố mẹ cũng có thể xác định được thai nhi có đang bị dây rốn quấn cổ hay không.
Đặc biệt là trong 2 tháng cuối của thai kỳ khi mà trẻ cử động mạnh và có chu kỳ nhiều hơn.
Cụ thể, nếu thai nhi đập mạnh, nhiều lần và bất thường hơn, mẹ cần phải lưu ý vì rất dễ trẻ đang bị dây rốn quấn cổ quá chặt.
Khiến bé khó di chuyển, thiếu oxy để thở nên có phản ứng hoảng loạn, cử động mạnh.
Hầu hết trong các trường hợp thai nhi bị dây rốn quấn cổ đều không để lại biến chứng nguy hiểm.
Chính vì vậy, mẹ bầu cũng không cần để quá lo lắng.
Tuy nhiên, để đảm bảo có một thai kỳ khỏe mạnh, các mẹ nên thường xuyên thăm khám và trao đổi với bác sĩ để nhận được sự tư vấn hữu ích.
Dây rốn quấn cổ có thể dẫn tới một số sự cố như sau.
Sự trì trệ quá trình vận chuyển máu và chất dinh dưỡng nuôi thai nhi, thai nhi bị thiếu cân, thiếu máu, thậm chí là có thể gây tử vong.
Khiến thai nhi bị treo lên cao, khó lọt qua cổ tử cung để sinh ra ngoài.
Trong trường hợp dây rốn quấn quá chặt vào cổ thai nhi sẽ dẫn tới thiếu oxy và khó thở.
Mẹ cần phải thăm khám thường xuyên để phát hiện hiện tượng này và có phương pháp can thiệp phù hợp.
Ngay khi phát hiện trẻ có dấu hiệu co giật, run tay chân sau khi sinh, mẹ cần phải báo ngay cho bác sĩ để kịp thời kiểm tra.
Ảnh hưởng tới nhịp của thai nhi và sự phát triển về thể chất trí não của trẻ sau sinh.
Thực tế, không có biện pháp nào ngăn chặn tuyệt đối hiện tượng dây rốn quấn cổ của thai nhi.
Dù tiêm ẩn rất nhiều rủi ro cho sức khỏe của thai nhi, tuy nhiên đây vốn là hiện tượng hết sức bình thường.
Chính vì vậy, mẹ bầu nên giữ sự bình tĩnh, thực hiện thăm khám định kỳ theo yêu cầu và tư vấn của bác sĩ.
Tránh những hoạt động mất sức vì đây là nguyên nhân chủ yếu dẫn tới hiện tượng dây rốn quấn cổ thai nhi.
Ngay sau khi phát hiện trẻ đạp ít hơn hoặc đạp quá nhiều thì cần phải tới ngay bệnh viện để kiểm tra.
Tránh xoa bụng thường xuyên. Để hạn chế tối đa hiện tượng dây rốn quấn cổ, mẹ bầu cần tránh xoa bụng thường xuyên.
Bởi hành động này sẽ khiến bé di chuyển, cuộn tròn hơn và nguy cơ bị dây rốn quấn cổ sẽ cao hơn.
Tránh hoạt động quá mạnh, hoạt động quá mạnh quá sức cũng là điều kiêng kỵ với tất cả mẹ bầu.
Mẹ bầu hoạt động quá sức sẽ làm suy giảm sức khỏe, làm tăng nguy cơ chẳng hoa quấn cổ của thai nhi.
Hạn chế ngủ muộn. Trong giai đoạn thai kỳ, mẹ bầu thường xuyên khó ngủ dẫn tới ngủ muộn.
Điều này không chỉ ảnh hưởng tới sức khỏe, tâm lý mà còn làm gián đoạn đi đồng hồ sinh học của trẻ.
Khiến bé hoạt động nhiều hơn, nguy cơ bị dây rốn quấn cổ cũng cao hơn.
Ngủ đúng tư thế, khi mang thai, các mẹ bầu được khuyến cáo nên nằm ở tư thế nghiêng sang một bên.
Hoặc bên trái giúp máu lưu thông tốt hơn để cung cấp oxy cho thai nhi và giảm nguy cơ bị dây rốn cuốn cổ.
Bác sĩ cũng lưu ý mẹ bầu cần phải theo dõi thai kỳ và quản lý thai ở các cơ sở y tế có chuyên khoa sản.
Là một điều hết sức cần thiết nhằm phát hiện những bất thường của sản phụ cũng như của thai nhi.
Qua đó bác sĩ chuyên khoa sẽ tư vấn và có lời khuyên thích hợp.
Vì vậy, điều quan trọng nhất mẹ bầu cần làm đó là đi khám thai định kỳ theo lịch hẹn của bác sĩ.
Đi khám ngay khi có những dấu hiệu bất thường.
Trong quá trình chuyển dạ, nếu thai nhi bị dây rốn quấn cổ sẽ được bác sĩ tư vấn.
Cũng như theo dõi cuộc sinh nhằm phát hiện sớm những bất thường để xử lý cho phù hợp.
Vì vậy, sản phụ đừng quá lo lắng khi biết con mình bị dây rốn quấn cổ.